Trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội thảo luận về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính.
Các đại biểu đóng góp ý kiến về thời gian lập biên bản xử lý, tăng mức xử phạt tối đa, biện pháp xử phạt.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, việc áp dụng các biện pháp xử phạt cần bảo đảm tính hiệu quả, không phải lúc nào tăng mức xử phạt bằng tiền sẽ hiệu quả.
Thực tiễn cho thấy hình thức xử phạt vi phạm hành chính được áp dụng nhiều nhất là phạt tiền.
Do đó tôi đề nghị cân nhắc, xem xét có đánh giá toàn diện, khoa học về mức tiền phạt tối đa để có mức tiền phạt tối đa tương xứng với tính chất, mức độ của vi phạm, đủ sức răn đe, hợp lý và phòng ngừa, hạn chế vi phạm hành chính.
Vì nếu mức phạt quá thấp thì cũng không đủ sức răn đe, mà nếu như mức phạt quá cao, quá hà khắc thì khó khả thi trong thực tiễn.
Tôi đề nghị ban soạn thảo nghiên cứu xem xét và bổ sung hình thức phạt lao động công ích.
Việc áp dụng hình thức xử phạt này đã tác động trực tiếp tới ý thức người vi phạm.
Vì sức lao động là cái thứ không thể thay thế được của người vi phạm, còn tiền bạc thì hoàn toàn có thể thay thế, thậm chí có thể vay mượn để nộp phạt.
Hình thức này giúp cho việc thi hành xử phạt có tác dụng tích cực hơn trong việc hình thành ý thức pháp luật.
Đồng thời qua đó thì người phạm tội nhận thấy được bổn phận, trách nhiệm của mình đối với cộng đồng, với những người xung quanh.
Với biện pháp xử phạt bằng cách ngừng cung cấp dịch vụ điện nước tại địa điểm vi phạm đối với cá nhân, tổ chức sản xuất, kinh doanh dịch vụ vi phạm, hiện vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau. Về vấn đề chung thì tôi đề nghị thực hiện nghiêm nguyên tắc mọi hành vi vi phạm hành chính phải được phát hiện.
Tôi tán thành với việc bổ sung biện pháp ngừng cung cấp các dịch vụ điện nước tại địa điểm vi phạm là biện pháp ngăn chặn đối với hành vi vi phạm hành chính.
Thực tế quản lý nhà nước ở địa phương cho thấy tình trạng vi phạm hành chính, nhất là lĩnh vực xây dựng rất khó ngăn chặn bởi nhiều lý do, nhất là khi các cá nhân tổ chức cố tình vi phạm.
Nếu chỉ thực hiện biện pháp tạm giữ tang vật, phương tiện, giấy phép, chứng chỉ hành nghề theo thủ tục hiện hành chính quy định tại điều 125 của dự thảo luật là chưa đủ để ngăn chặn vi phạm hành chính.
Tôi cho rằng bổ sung biện pháp cưỡng chế cắt điện nước hay biện pháp ngăn chặn để đảm bảo xử lý vi phạm hành chính đều chưa thuyết phục.
Và tính khả thi không cao và trái với nguyên tắc tự thỏa thuận, tự chịu trách nhiệm trong Bộ luật Dân sự.
Trước hết tôi thể hiện sự tán thành với 10 trên 18 tuổi với hai góc độ sau đây. Cũng tại phiên thảo luận, một số ý kiến cũng đề nghị dự luật cần có quy định làm rõ trách nhiệm của các cơ quan, thủ trưởng cơ quan xử lý vi phạm hành chính, về giám sát xử lý vi phạm hành chính, làm rõ thực trạng khó kiểm soát hết các hành vi vi phạm. Thứ nhất, về chính sách cai nghiện đối với người nghiện. Kính thưa Quốc hội, trước hết tôi.